Nhằm khẳng định và tôn vinh vị thế, giá trị của áo dài trong đời sống xã hội hiện nay.
Mới đây tại Hà Nội, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia.
Đã tổ chức hội thảo khoa học Áo dài Việt Nam nhận diện tập quán, giá trị và bản sắc.
Và triển lãm Áo dài, di sản văn hóa Việt Nam.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu, nhà quản lý văn hóa nghệ thuật và các nghệ nhân làm áo dài.
Đã có cơ hội trình bày và thảo luận những vấn đề về lịch sử, chức năng, giá trị văn hóa.
Xã hội, nghệ thuật của trang phục áo dài Việt Nam.
Từ đó đề xuất những giải pháp nhằm góp phần nâng cao nhận thức về giá trị của áo dài nói riêng.
Và di sản văn hóa phi vật thể nói chung trong đời sống đương đại.
Trong khuôn khổ buổi hội thảo, đại biểu tham dự còn có cơ hội tham quan triển lãm.
Áo dài di sản văn hóa Việt Nam.
Thông qua sự kiện lần này là căn cứ quan trọng góp phần xây dựng hồ sơ công nhận áo dài.
Trong danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.